Thưa quý vị, vào thời điểm cuối năm, tình hình tội phạm có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Nổi lên là nạn trộm cắp, cướp giật tài sản.
Để đảm bảo an toàn tài sản và tính mạng, nhất là vào dịp cuối năm, tội phạm thường gia tăng hoạt động.
Người dân cần hết sức cảnh giác đề phòng bị trộm cắp cướp giật, ghi nhận tại tỉnh Đồng Nai.
Từ đầu tháng 11 đến nay, tại địa bàn xã Gia Kiệm liên tiếp xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản gồm tiền vàng với thủ đoạn rất tinh vi.
Với quyết tâm bắt bằng được nhóm trộm đêm trên, công an huyện Thống Nhất đã huy động lực lượng rà soát các băng ổ nhóm trên địa bàn.
Đồng thời, phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc để người dân tham gia tố giác tội phạm.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Thống Nhất đã tiến hành bắt khẩn cấp ba đối tượng gồm Nguyễn Hoàng Anh.
Phạm Tuấn Vũ và Nguyễn Quốc Hiệp cùng tại huyện Thống Nhất để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Dạ, do ăn chơi ạ và cá độ ạ. À, đi qua.
Xã Gia Kiệm và khi đi có đem theo một đục sắt và một xà beng và một càng cua.
Thì đi ngang qua thấy có nhà dân móc ổ bập ngoài, sau đó cạy cửa.
Đi ăn trộm, Hiệp ở ngoài cảnh giới, còn em và Nguyễn Hoàng Anh đi vào cậy khóa lấy tiền vàng.
Lấy được tổng cộng là hai.
Dây chuyền vàng, một lắc vàng và 11 nhẫn vàng.
Em mang đi bán là một cọng dây chuyền vàng, một lắc vàng và hai nhẫn vàng.
Tổng số tiền bán được 54 triệu.
Bước đầu tại cơ quan công an, nhóm Hoàng Anh khai nhận do ăn chơi lêu lỏng.
Lại không có nghề nghiệp nên đã rủ nhau đi trộm cắp, tìm nhà nào sơ hở trong quản lý tài sản.
Đột nhập lấy mang bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Chúng đã thực hiện ba vụ trộm cắp tại xã Gia Kiệm.
Tài sản trộm được là nhiều trang sức bằng vàng có giá trị như dây chuyền.
Lắc, nhẫn và tiền mặt.
Tổng giá trị tài sản gần 130 triệu đồng.
Số tài sản trên chúng mang bán chia nhau tiêu xài.
Những nhà mà hẻo lánh, không có khi đi vắng không có người trông coi thì phải khóa cửa.
Nhưng mà phải có nhờ người kế bên thường xuyên trông coi, giúp đỡ trông coi việc đó.
Cái thứ hai nữa là gia đình là phải gắn camera ở bên trong.
Trước khi mà đi ra ngoài thì chúng ta mở camera ra thì trong cái điện thoại của di động của chúng ta.
Sẽ phát hiện rằng người khác đột nhập vào.
Cái thứ ba là tiền và vàng bà con không nên để ở trong nhà nhiều.
Sau khi sự việc xảy ra phát hiện thì phải trình báo để nguyên cái hiện trường.
Và trình báo lên cơ quan công an chúng tôi để chúng tôi thực hiện thứ nhất là tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Thứ hai là truy theo dấu vết nóng để bắt đối tượng.
Việc bắt thành công nhóm chuyên trộm cắp trên là thành tích xuất sắc của công an huyện Thống Nhất.
Trong cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra mở rộng.
Xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.